Thưa quý vị, sau những cơn mưa rông vào chiều tối qua và sáng sớm nay thì cho đến trưa nay.
Miền Bắc sẽ quay trở lại trạng thái thời tiết oi nóng.
Vâng, không chỉ khu vực miền Bắc đâu ạ, mà oi nóng sẽ là trạng thái thời tiết đặc trưng của cả nước trong ngày hôm nay.
Chúng ta sẽ có thể cảm thấy là người tương đối là khó chịu do mồ hôi và tình trạng háo nước ạ.
Vâng, như vậy thì việc làm mát cơ thể là rất cần thiết và quý vị nên kết hợp sử dụng cả quạt và điều hòa.
Đặc biệt là khi sử dụng điều hòa thì nên duy trì ở mức nhiệt độ là từ 27 độ trở lên.
Vừa để tiết kiệm điện vừa góp phần bảo vệ môi trường và bảo vệ sức khỏe ạ.